Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy chú ý đón xem để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, thời gian này, việc tiêm bổ sung mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ ba đã nhận được nhiều sự quan tâm.
Trong đó đối tượng cần tiêm vaccine mũi 3 này đang là mối quan tâm hàng đầu.
Để trả lời cho câu hỏi này, xin mời quý vị cùng theo dõi phần tin tức dưới đây.
Mũi vaccine thứ ba được xem là liều tăng cường, ưu tiên tiêm cho đối tượng thuộc nhóm nguy cơ cao như người già.
Người có bệnh nền và lực lượng tuyến đầu, theo chuyên gia.
Chiến lược tiêm vaccine COVID-19 liều thứ ba hiện được nhiều quốc gia triển khai như Israel, Mỹ, Trung Quốc, Đức.
Ưu tiên người lớn tuổi, người có bệnh nền, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế tính tới việc tiêm mũi tăng cường cho người bệnh lý nền.
Người cao tuổi, người suy giảm miễn dịch.
Quyết định tiêm liều tăng cường dựa trên khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Tổ công tác tiêm chủng quốc tế.
Trong điều kiện hiện tại, nên ưu tiên tiêm mũi tăng cường cho nhóm nguy cơ cao.
Đầu tiên là lực lượng tuyến đầu chống dịch thường xuyên tiếp xúc với F.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế nói.
Nhóm này đã tiêm từ tháng 3, tháng 4 và vẫn đang thực hiện nhiệm vụ điều trị bệnh nhân.
Nên cần tiêm tăng cường để có đủ kháng thể, giảm nguy cơ trở nặng khi nhiễm, theo Phó giáo sư Nga.
Nhóm ưu tiên thứ hai là người cao tuổi, người già, người suy giảm miễn dịch.
Cần tiêm thêm mũi ba để đáp ứng miễn dịch phòng bệnh.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế cộng đồng, Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Sau khi tiêm vaccine khoảng 4 đến 6 tháng, kháng thể giảm dần và nếu bị phơi nhiễm với nCoV.
Có thể mắc bệnh dù không bị bệnh nặng.
Nhiều nghiên cứu cho thấy các tế bào miễn dịch không bị sụt giảm sau thời gian này.
Thậm chí, tế bào B còn hơi tăng theo thời gian trong vòng 6 tháng đầu.
Vì vậy, ngoại trừ những người cao tuổi hoặc bị bệnh nền khiến hệ miễn dịch rất kém.
Hiệu quả chính của vaccine chống bệnh nặng, chống tử vong do mắc COVID-19 không giảm.
Ít nhất trong vòng 6 tháng đầu tiên.
Do đó, xem xét tiêm mũi tăng cường cho người cao tuổi, người có bệnh nền hoặc người làm việc.
Ở môi trường nguy cơ và thời gian 6 tháng sau khi hoàn thành các mũi tiêm cơ bản.
Hai mũi đầu là hợp lý nếu có đủ vaccine.
Phó giáo sư Dũng phân tích. Người bình thường ở trong môi trường có ít virus nên ít nguy cơ mắc bệnh.
Hoặc nếu mắc bệnh cũng ít nguy cơ trở nặng.
Giới khoa học thế giới hiện khuyến cáo không nên tiêm liều tăng cường cho tất cả mọi người.
Tổng thống Mỹ Joe Biden từng muốn tiêm mũi tăng cường cho toàn dân.
Nhưng Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA không đồng ý sau khi xem xét về những lợi ích.
Của việc tiêm tăng cường so với những tốn kém về chi phí, biến cố bất lợi.
Ngày 11 tháng 10, nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Khuyến cáo người suy giảm miễn dịch cần được tiêm vaccine covid mười chín tăng.
Vì nhóm này ít có khả năng đáp ứng đầy đủ với vaccine nếu chỉ tiêm theo liều tiêu chuẩn.
Và có nguy cơ cao trở thành bệnh nhân nặng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC quy định nhóm đủ điều kiện tiêm vaccine tăng cường.
Gồm người từ 65 tuổi trở lên, người từ 18 tuổi trở lên có các tình trạng bệnh lý tiềm ẩn.
Như ung thư, tiểu đường hoặc hệ thống miễn dịch suy yếu, người làm việc trong môi trường.
Có nguy cơ cao như lực lượng tuyến đầu, cơ sở giáo dục hay nhân viên bán hàng.

và có các tình trạng bệnh nhân dịch suy yếu tiểu đường hoặc hệ thống biến dịch suy yếu cơ sở giáo dục hay nhân viên bán hàng
Tình huống đại dịch trong thời gian vừa qua. Trong thời gian tới, Chính phủ, Bộ Y tế sẽ tập trung củng cố, hoàn thiện, tổ chức mạng lưới, cơ cấu lại hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở, tăng cường đầu tư, thúc đẩy đào tạo và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới cơ chế tài chính và mở rộng việc cung ứng dịch vụ y tế cơ sở.
Thứ ba là việc thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả đối với dịch COVID-19.
Bộ Y tế đã nghiên cứu, tham gia các kinh nghiệm trong nước và quốc tế, tham mưu chính phủ ban hành nghị quyết 128.
Và ban hành quyết định 4800 để tổ chức triển khai thực hiện chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Việc triển khai chủ trương này nhằm mục tiêu vừa bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng người dân.
Vừa tạo điều kiện phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế xã hội và đời sống sinh hoạt của người dân.
Đến nay, việc triển khai đã được thực hiện cơ bản đồng bộ.
Các địa phương đã không còn tình trạng phong tỏa trên diện rộng, gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Nhưng vẫn đảm bảo phòng chống dịch hiệu quả.
Bộ Y tế cũng đang hoàn thiện chiến lược tổng thể phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Liên quan đến vấn đề tiêm chủng, thưa quý vị, thông tin mới nhất từ Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đồng ý với đề xuất của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố CDC Hà Nội.
Phương án rút khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca về còn tối thiểu là 4 tuần.
Trước đó, người đã tiêm một mũi vaccine AstraZeneca ở Hà Nội phải chờ tới 8 tuần trở lên mới tiêm mũi 2.
Việc đề xuất phương án này nhằm hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân nhanh nhất, an toàn và hiệu quả.
Đáp ứng công tác phòng chống dịch, tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Đề xuất này cũng dựa trên hướng dẫn của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương trong văn bản.
Gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Theo đó, đối với vaccine AstraZeneca, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị triển khai tiêm trả mũi 2.
Sau mũi 1 từ 4 tuần trở lên.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện có khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi.
Đang chờ đến thời hạn để tiêm mũi 2 bắt đầu từ ngày 15 tháng 11.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tế Trung ương cho rằng, nhà sản xuất khuyến cáo liều 2 cách liều 1.
Của vaccine AstraZeneca là 4 đến 12 tuần thay vì 8 đến 12 tuần.
Tuy nhiên, việc chọn khoảng cách giữa hai mũi tiêm từ 8 đến 12 tuần.
Bởi đây là khoảng thời gian vaccine sẽ cho hiệu quả bảo vệ tối ưu.
Tức là miễn dịch tạo ra trong khoảng thời gian từ 8 đến 12 tuần.
Sẽ ở mức độ cao hơn thời điểm trước 8 tuần.
Vấn đề là phải cân đối giữa việc chọn sớm có bảo vệ hay muốn bảo vệ ở mức độ cao.
Bác sĩ Thái nêu rõ, các nghiên cứu cho thấy khoảng cách hai liều là 8 đến 12 tuần.
Thì hiệu quả vaccine phòng nhiễm bệnh cao hơn, còn việc phòng bệnh nặng và nhập viện.
Thì hai phương án này không chênh lệch nhau nhiều, vẫn trên 90%.
Theo bác sĩ Thái, tại vùng có dịch nên tiêm sớm, còn những vùng không có dịch.
Thì nên cố gắng chờ đến 8 tuần thì tiêm.
Trong quan điểm này, bác sĩ Trương Hiếu Khanh, cố vấn chuyên môn tại khoa nhiễm thần kinh.
thuộc Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết, việc rút ngắn thời gian tiêm chủng lợi nhiều hơn hại.
Bác sĩ thông tin thêm, theo hướng dẫn của nhà sản xuất, khoảng cách giữa hai liều tiêm.
Có thể là từ 4 đến 12 tuần, đặc biệt trong mùa dịch cần tiêm sớm.
Kính thưa quý vị khán giả.
Trong bối cảnh này, dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Bởi vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình, mỗi cá nhân cần chủ động.
Và tự giác thực hiện các khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là quý khán giả hãy nhớ thực hiện đầy đủ các chế độ tiêm chủng.
Để tạo sức đề kháng tốt nhất cho bản thân.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại phần tin tức của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.